Trong 5 năm trở lại đây, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Đà Nẵng đã và đang tổ chức nghiên cứu 29 đề tài dự án các cấp.
Trong lĩnh vực y dược với tổng kinh phí đến thời điểm hiện tại là khoảng 20 tỷ đồng từ ngân sách sự nghiệp khoa học và công nghệ.
Trong số đó có 21 quy trình kỹ thuật mới tiên tiến được áp dụng trong khám chữa bệnh từ các đề án, dự án nghiên cứu này.
Ngoài ra mỗi năm có khoảng 250 đến 300 đề tài cấp cơ sở được ngành y tế thành phố triển khai từ nguồn ngân sách của đơn vị.
Các nghiên cứu cấp cơ sở ngày càng đa dạng với đầy đủ các lĩnh vực về điều trị, điều dưỡng, chăm sóc người bệnh, dược, y tế công cộng, phòng bệnh, quản lý y tế, quản lý chất lượng bệnh viện.
Các đề tài luôn bám sát nhu cầu thực tế về chăm sóc sức khỏe, mang lại lợi ích thiết thực cho người bệnh, góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, nâng cao uy tín ngành y tế thành phố.